Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 là cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Nam.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Hà Nam đã thông báo tới các đại biểu cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Nam.
Kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Các ý kiến phát biểu của cử tri bày tỏ đồng tình và nhất trí cao với sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Cử tri cũng mong muốn Đảng, Nhà nước, Quốc hội tiếp tục xây dựng hoàn thiện về cơ chế lãnh đạo chỉ đạo.
Đồng bộ hóa các quy định của pháp luật đối với lực lượng vũ trang, hỗ trợ kinh phí dành quỹ đất để xây dựng thao trường, trường bắn.
Trung tâm huấn luyện cho lực lượng vũ trang, quan tâm đến lực lượng dân quân tự vệ, cán bộ làm công tác quân sự quốc phòng tại địa phương.
Phát biểu trước cử tri, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của đại biểu, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Nam.
Khẳng định sẽ ghi nhận chuyển tới Quốc hội, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét giải quyết thỏa đáng kịp thời trong thời gian tới.